Các đại biểu cho biết dự án luật vẫn còn nhiều nội dung mang tính chung chung, chưa rõ ràng cụ thể. Thuật ngữ nó còn là chung chung, mang cái là định tính, là khó hiểu.
các đại biểu cho biết dự án luật vẫn còn nhiều nội dung mang tính chung chung chung chưa rõ ràng cụ thể
các đại biểu cho biết dự án luật vẫn còn nhiều nội dung mang tính chung chung chung chung chưa rõ ràng cụ thể
Các đại biểu cũng cho biết, dự án luật vẫn chưa làm rõ được vấn đề là luật này có mâu thuẫn hay chồng chéo với các luật khác hay không và trách nhiệm của cơ quan, tổ chức, cá nhân như thế nào trong việc bảo vệ bí mật nhà nước. Vì vậy, ban soạn thảo cần có những nghiên cứu cụ thể.
các đại biểu cho biết dự án luật vẫn còn nhiều nội dung mang tính chung chung chung chung chưa ràng cụ thể
các đại biểu cho biết dự án luật vẫn còn nhiều nội dung mang tính chung chung chung chung chung chưa ràng cụ thể

các đại biểu cho biết dự án luật vẫn còn nhiều nội dung mang tính chung chung chung chung chung chung chung chung chung chung

các đại biểu cho biết dự án luật vẫn còn nhiều nội dung mang tính chung chung chung chung chung chung chung chung chung
các đại biểu cho biết dự án luật vẫn còn nhiều nội dung mang tính chung chung chung chung chung chung chung chung chung chung chung chung

các đại biểu cho biết dự án luật vẫn còn nhiều nội dung mang tính chung chung chung chung chung chung chung chung chung chung chung

các đại biểu cho biết dự án luật vẫn còn nhiều nội dung mang tính chung chung chung chung chung chung chung chung chung chung chung chung
Cuộc thi Biến đổi khí hậu với cuộc sống được phát động trong hệ thống các trường đại học cao đẳng và trung học.
Chuyên nghiệp trên phạm vi cả nước. Tại lễ phát động, ban tổ chức cuộc thi khuyến khích các nhóm.
Thí sinh dự thi đưa ra các mô hình sáng kiến, hành động cụ thể nhằm ứng phó với các tác động.
Tiêu cực của biến đổi khí hậu, giảm nhẹ phát thải khí nhà kính, cũng như tận dụng được các cơ hội.
Tốt do biến đổi khí hậu mang lại. Thời gian nhận bài tác phẩm dự thi từ ngày 22 tháng 8 đến hết.
Ngày 30 tháng 11 năm 2017 và lễ trao giải cuộc thi cho tập thể cá nhân đoạt giải được tổ chức vào.
Tháng 12 năm 2017 tại Hà Nội. Dịp này, lãnh đạo tỉnh, ban tổ chức cuộc thi và lãnh đạo phát động.
Gây quỹ từ thiện, chung tay ứng phó với biến đổi khí hậu nhằm chia sẻ khó khăn đối với những.
Nạn nhân bị ảnh hưởng bởi những tác động của biến đổi khí hậu. Tỉnh Bắc Ninh hiện có 120 làng nghề.
Trong đó có trên 60 làng nghề truyền thống. Do tính chất tự phát của các làng nghề và.
Chủ yếu là làng nghề thủ công, sử dụng những nguyên liệu sản phẩm dễ cháy. Điều này gây.
Tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất cao. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Ninh.
Gia đình anh Vũ Cao Giang, thôn Đạo Tú, xã Song Hồ, huyện Thuận Thành, kinh doanh các mặt hàng.
Vàng mã hàng chục năm nay. Các mặt hàng với đầy đủ các chủng loại, mẫu mã được làm bằng chất liệu.
Giấy. Trước đây, do chưa ý thức được tác hại của cháy nổ nên người dân chưa có ý thức trong.
Việc phòng cháy chữa cháy. Tuy nhiên, những năm trở lại đây, do nhận thức của người dân được nâng.
Lên, ý thức được bảo vệ tài sản nên người dân chú trọng trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Nhà chúng tôi là 1 đến 2 tầng nhưng tất cả các tầng đều có lối thoát. Cửa trước.
Cửa sau đều có lối thoát, đấy là một cái thiết kế cơ bản. Thiết kế thứ hai nữa là trong các gian.
Hàng đều có cái lối đi, tức là lối thoát từ cái ngách nhỏ ngách lớn, chúng tôi đều bố trí những.
Làng nghề sản xuất vàng mã xã Sông Hồ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh với tổng số 900 hộ sản.
Xuất kinh doanh vàng mã. Với đặc thù nguyên liệu sản xuất từ giấy nên nguy cơ cháy nổ rất cao.
Điển hình là vụ cháy nhà làm vàng mã tại xã Đại Đồng Thành, huyện Thuận Thành khiến ba người.
Tử vong. Đám cháy đã được xác định bắt nguồn từ kho chứa giấy. Đây là hồi chuông cảnh báo.
Thức tỉnh nhân dân tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy.
Tôi sẽ tăng cường công tác tuyên truyền, vận động nhân dân tham gia công tác phòng cháy cháy.
Nhất là phải nâng cao nhận thức cho những người đứng đầu các chủ cơ sở, hộ gia đình để họ nhận thức.
Đúng về công tác phòng cháy cháy đối với cái cơ sở của mình. Thứ hai là phối hợp chặt chẽ với.
Ban chỉ đạo phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ của các xã tăng cường công tác tuyên truyền huấn luyện.
Thực trạng như hiện nay, để làng nghề phát triển bền vững, hạn chế thấp nhất các sự cố cháy nổ xảy ra.
Trước hết, địa phương cần làm tốt công tác quy hoạch, song song với việc đẩy mạnh tuyên truyền.
Hướng dẫn, tập huấn nâng cao ý thức chấp hành các quy định phòng chống cháy nổ cho các gia đình.
Doanh nghiệp làng nghề, đồng thời huy động sự vào cuộc của các cấp, ngành, đoàn thể trong việc tuyên truyền.
Giám sát và kiểm tra các hộ sản xuất kinh doanh để kịp thời xử lý những trường hợp vi phạm.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Được Quốc hội thông qua vào sáng ngày 13 tháng 11. Theo nghị quyết, tổng số thu ngân sách nhà nước năm 2018 là 1.319.200 tỷ đồng.

Đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản khẩn gửi Thủ tướng Chính phủ xin chấp thuận việc tăng vốn là 800 triệu đô la Mỹ để làm tuyến metro số 2. Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã đề xuất chủ trương điều chỉnh tổng mức đầu tư tuyến tàu điện ngầm Bến Thành Tham Lương Metro số 2 từ 1,3 tỷ đô la Mỹ lên 2,1 tỷ đô la Mỹ.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng xin điều chỉnh thời gian hoàn thành dự án đến năm 2024 thay vì năm 2020 như trước.
Để đảm bảo đủ thời gian hoàn thành dự án theo yêu cầu của thực tế công việc đang triển khai.
Ngoài ra, thành phố Hồ Chí Minh đề nghị được tiếp tục giao là cấp thẩm quyền thẩm định, phê duyệt điều chỉnh dự án tuyến metro số 2, dự án chuyển tiếp nhóm A.
Theo quy định tại Nghị định 131/2015 NDCP của Chính phủ hướng dẫn về dự án quan trọng quốc gia.
Ủy ban nhân dân tp Hcm cũng trình bày lý do tăng tổng mức đầu tư là nằm ở khâu thiết kế cơ sở.
Bộ Tài chính vừa có văn bản gửi các bộ.
Ngành địa phương đề nghị kiểm tra theo dõi, ổn định giá các mặt hàng thiết yếu trong điều kiện bão lụt diễn biến phức tạp.
Theo đó, Bộ Tài chính đề nghị các bộ ngành và các địa phương tăng cường phối hợp theo dõi.
Không để thương nhân lợi dụng hiện tượng thiên tai bão lụt để nâng giá, găm hàng, đưa hàng kém chất lượng, hàng quá hạn sử dụng về vùng bão lụt.
Lãnh đạo Bộ Tài chính cũng lưu ý các đơn vị địa phương tiếp tục làm tốt công tác chuẩn bị nguồn hàng.
Hỗ trợ cung ứng kịp thời nhu yếu phẩm, hàng hóa, vật tư để ổn định đời sống cho nhân dân và khôi phục sản xuất.
Mặt khác, do đang trong mùa mưa bão nên các bộ ngành địa phương cần có kế hoạch chuẩn bị nguồn hàng từ kinh phí phòng chống thiên tai.
Kịp thời xuất cấp hàng dự trữ quốc gia, thực hiện việc điều tiết hàng hóa cho các vùng dân cư bị cô lập khi bị ngập lụt, đảm bảo nhu yếu phẩm cho người dân.
Diễn đàn nhằm thúc đẩy hoạt động đầu tư thương mại giữa thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Daeju nói riêng, giữa Việt Nam và Hàn Quốc nói chung.
Diễn đàn với sự tham dự của lãnh đạo hai thành phố và doanh nghiệp thành phố Daegu thuộc các lĩnh vực tài chính, ngân hàng, dệt may, máy móc.
Trang thiết bị tự động hóa, sắt thép, vật liệu xây dựng, bất động sản, truyền thông sự kiện, bán lẻ thực phẩm đồ uống và các doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh đánh giá cao mối quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Hàn Quốc ngày càng phát triển tốt đẹp, đặc biệt là quan hệ hợp tác kinh tế.
Hàn Quốc hiện là nhà đầu tư lớn thứ tư tại thành phố với 1.417 dự án, tổng vốn đầu tư đạt 4,6 tỷ đô la Mỹ. Riêng quý 1 năm 2017 đạt 1,1 tỷ đô la Mỹ.
Với nỗ lực của hai bên, hy vọng quan hệ hợp tác hữu nghị giữa thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Daegu sẽ phát triển tích cực và hiệu quả, góp phần vào sự phát triển bền vững quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.
Liên quan đến sự cố nổ tàu lai dắt tại thành phố Hải Phòng, lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đóng tàu phà rừng Hải Phòng cho biết, đơn vị này đã khẩn trương đưa nạn nhân đi cấp cứu và hỗ trợ các gia đình chi phí điều trị cho bệnh nhân.
Đại diện công ty cho biết, ngay sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo công ty đã trực tiếp xuống hiện trường và khẩn trương đưa bệnh nhân đi cấp cứu. Các cơ quan chức năng của huyện Thủy Nguyên đã xuống hiện trường và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Công ty cũng đã thông báo với các đơn vị chức năng trên địa bàn xuống làm việc, đánh giá xem xét nguyên nhân. Sau khi có đánh giá của các cơ quan chức năng, công ty sẽ tuân thủ đúng những hướng dẫn của các cơ quan chức năng, tránh trường hợp để lần sau xảy ra và đơn vị.
Thông tin rộng rãi. Thưa quý vị và các bạn, đợt mưa bão kéo dài vừa qua đã làm cho khu vực cửa biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam bị bồi lấp nghiêm trọng, làm gần 1.000 tàu cá của ngư dân tỉnh Quảng Nam và các vùng lân cận bị mắc cạn, đành phải nằm bờ.
Việc tàu thuyền không ra khơi đánh bắt đã ảnh hưởng rất lớn đến cuộc sống cũng như là sinh hoạt của người dân sau bão lũ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Thông thường, mực nước vào luồng phải đạt độ sâu từ 3,5 đến 4 mét.
Tàu thuyền mới ra vào thuận lợi, nhưng hiện tại mực nước ở khu vực cửa biển này chỉ sâu từ 1,5 đến 2 mét nước.
Nên trong những ngày qua, hàng trăm tàu cá đánh bắt xa bờ có công suất từ 30 CV trở lên đều không thể ra vào.
Ảnh hưởng rất lớn đến việc tránh chú bão cũng như công tác triển khai đánh bắt thủy sản và ổn định đời sống ngư dân sau mưa bão.
Từ khi mà cái lụt này bồi lấp thì có phương tiện còn quá là anh em tôi vô đó không được.
Nên rất là khó khăn kinh tế.
Thì cũng mong muốn chính quyền có cấp để có điều kiện giúp đỡ cho anh em tôi là đồ sau quy hoạch để anh em tôi ra vô để làm kinh tế.
Trước tình hình này, ngày 13 tháng 11, các cơ quan chức năng của thành phố Hội An đã phối hợp với đồn biên phòng Cửa Đại tiến hành khảo sát khu vực bị bồi lấp.
Qua khảo sát cho thấy, từ đồn biên phòng Cửa Đại hướng về hướng đông khoảng 2 km bị bồi lấp nặng.
Chiều ngang bị bồi lấp từ phường Cửa Đại, thành phố Hội An qua xã Duy Nghĩa.
Duy Xuyên, chiều dài đoạn luồng bị bồi lấp gần 1 km.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Hội An cho biết, những năm gần đây sau mỗi mùa mưa bão.
Luồng vào cửa biển Cửa Đại thường bị bồi lấp.
Và trước đợt mưa lũ vừa rồi, Cục Đường thủy Nội địa đã tiến hành nạo vét được khoảng 70.000 mét khối cát, đạt gần 60% khối lượng.
Tuy nhiên, dự án đang triển khai thì bị bồi lấp tiếp.
Ủy ban nhân dân thành phố đã có văn bản báo cáo với Ủy ban nhân dân tỉnh và gửi cho Sở Giao thông.
Là đơn vị quản lý ngành cũng để kiến nghị là đối với chủ đầu tư là sớm xúc tiến triển khai cái phần còn lại của dự án đó.
Tuy nhiên là đối với cái khối lượng còn lại khoảng 50.000 mét khối thì nó cũng sẽ không đảm bảo để thông lại cái luồng.
Với cái hiện trạng mà cái bồi lấp như hiện nay, cho nên là cần có cái sự khảo sát điều tra.
Cũng như là đo đạc kỹ và tính toán khối lượng để nạo vét một cách phù hợp nhất.

Tình trạng cửa biển Cửa Đại xảy ra bồi lấp từ nhiều năm nay, cứ sau mỗi mùa mưa lũ lại tổ chức nạo vét luồng cho tàu thuyền ra khơi.
Do vậy, để tàu thuyền được ra khơi thuận lợi, Bộ Giao thông Vận tải cần phải phối hợp với tỉnh Quảng Nam.
Cần tiến hành khảo sát thực tế, từ đó có giải pháp căn cơ hơn nữa trong việc chống bồi lấp tại cửa biển Cửa Đại.
Trong phần tin quốc tế.
Thủ tướng Đức thúc đẩy đàm phán thành lập chính phủ liên minh.
Khói mù vượt ngưỡng cho phép 10 lần tiếp tục bao trùm thủ đô Ấn Độ.
Trong bối cảnh tỷ lệ ủng hộ liên đảng cầm quyền giảm xuống mức thấp nhất trong hơn 6 năm qua.
Thủ tướng Đức Angela Merkel đã kêu gọi lãnh đạo các chính đảng đang tham gia đàm phán thành lập một chính phủ liên minh mới, sẵn sàng thỏa hiệp.
Thủ tướng Merkel cho biết các bên tham gia đàm phán đã bước đầu trao đổi về quan điểm của mỗi bên.
Và đang nỗ lực giải quyết những điểm còn khác biệt.
Nhiệm vụ trong giai đoạn thứ ba này là phải đi đến các thỏa hiệp với sự thiện trí của các bên.
Tôi nghĩ rằng chúng ta sẽ phải đối mặt với những cuộc đàm phán khó khăn trong những ngày tới.
Nhưng tin rằng chúng ta có thể cùng nhau hoàn tất mọi việc nếu cùng nhau nỗ lực.
Đảng CDU luôn sẵn sàng làm việc đó một cách thiện chí.
Hiện, Liên đảng bảo thủ CDU, CSU của Thủ tướng Angela Merkel đang nỗ lực tiến hành các cuộc đàm phán ba bên với đảng Xanh.
Và Đảng Dân Chủ Tự do FDP nhằm thành lập một chính phủ liên minh mới.
Sau 3 tuần đàm phán, mặc dù đã tìm được tiếng nói chung trong một số vấn đề.
Nhưng các bên vẫn bất đồng về chính sách nhập cư, khí hậu và vấn đề châu Âu.
Thủ tướng Tây Ban Nha vừa kêu gọi người dân khu vực Catalonia tham gia cuộc bầu cử khu vực.
Nhằm khôi phục lại trật tự như ban đầu ở đây sau 2 tháng bất ổn.
Phát biểu trước người dân trong chuyến thăm đầu tiên tới thành phố Barcelona.
Kể từ khi Quốc hội Tây Ban Nha bỏ phiếu giải tán.
Cơ quan tự trị Catalonia đặt quyền kiểm soát khu vực này dưới sự quản lý của chính quyền trung ương.
Thủ tướng Mariano Rajoy nhấn mạnh, cuộc bầu cử ngày 21 tháng 12 tới đây sẽ đảm bảo kinh tế khu vực này.
Và ngăn chặn dòng chảy của các công ty nước ngoài rời khỏi khu vực.
Lời kêu gọi của Thủ tướng Rajoy được đưa ra trong bối cảnh cuộc khủng hoảng chính trị.
Tại vùng Catalonia đã khiến 2.400 công ty và doanh nghiệp.
Phải đăng ký lại trụ sở bên ngoài khu vực Đông Bắc giàu có này.
Tình trạng khói mù vẫn kéo dài ở thủ đô New Delhi của Ấn Độ.
Đe dọa nghiêm trọng đến sức khỏe cũng như là sinh hoạt của người dân.
Hôm ngày 13 tháng 11, khói mù dày đặc vượt ngưỡng cho phép là 10 lần.
Vẫn bao trùm thành phố này sang tuần thứ hai liên tiếp.
Bất chấp nỗ lực của chính phủ giải quyết cuộc khủng hoảng về môi trường này.
Chính quyền bang New Delhi đã tuyên bố tình trạng y tế cộng đồng khẩn cấp vào tuần trước.
Sau khi mức độ ô nhiễm trên địa bàn tăng vọt.
Khói mù là tình trạng diễn ra hàng năm ở New Delhi.
Do việc đốt dơm dạ ở các bang phía Bắc cùng với khí thải từ xe ô tô và bụi đô thị.
Cuối tuần qua, chính quyền bang New Delhi thông báo đã sử dụng 5 xe cứu hỏa.
Để phun nước trên một số địa bàn, thế nhưng biện pháp này hầu như không có tác dụng.
Một quan chức giám sát chất lượng không khí cho biết, chất lượng không khí ở New Delhi vẫn rất kém.
Bất chấp các nỗ lực như dừng các công trình xây dựng.
Tăng phí đỗ xe ô tô gấp 4 lần để khuyến khích người dân sử dụng giao thông công cộng.
Đại sứ quán Mỹ tại New Delhi đã đo hàm lượng hạt bụi siêu nhỏ PM 2,5 đạt 400.
Vượt gấp khoảng 10 lần so với ngưỡng an toàn là 50.
Chỉ số bụi PM 2,5 cao hơn nhiều lần ngưỡng cho phép là rất nguy hiểm.
Bởi hạt bụi siêu mịn có thể xâm nhập sâu vào phổi, gây các bệnh về đường hô hấp và các bệnh khác.
Tân Tổng Giám đốc Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc UNESCO.
Bà Audrey Azoulay tuyên bố việc Mỹ rút khỏi UNESCO không phải là khởi đầu hay là kết thúc của tổ chức này.
Bà Azoulay nhấn mạnh, đây là quyết định của một quốc gia có chủ quyền và đáng được tôn trọng.
Tuy nhiên, điều này không phải khởi đầu hay kết thúc của UNESCO.
Theo bà Azoulay, việc Mỹ rút khỏi UNESCO sẽ không có lợi cho Mỹ.
Và UNESCO sẽ tiếp tục làm việc với xã hội dân sự Mỹ, các trường đại học và các nhà khoa học Mỹ.
Cả Mỹ và Israel hôm 12 tháng 10 đều thông báo rút khỏi UNESCO.
Với lý do tổ chức này duy trì thành kiến chống Israel.
Mỹ từng rút khỏi UNESCO năm 1984 vì cho rằng tổ chức này quản lý tài chính kém và có xu hướng chống Mỹ.
Sau đó vào năm 2002, Mỹ quay trở lại UNESCO.
Tuy nhiên, đến năm 2011, Tổng thống Mỹ khi đó là ông Barack Obama đã ngừng đóng góp tài chính cho tổ chức này.
Sau khi các thành viên của tổ chức bỏ phiếu công nhận Palestine là thành viên đầy đủ.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.